Trong khi các cấp các ngành đang tích cực thực hiện chủ trương tinh giản biên chế, nâng cao hiệu quả công việc, thì tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Thời gian vừa qua, việc tuyển dụng lao động để đề bạt, bổ nhiệm cán bộ công chức tràn lan khiến dư luận rất bức xúc.
Bên hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu đề nghị các cơ quan chức năng phải vào cuộc làm rõ vụ việc.
Trong 46 người trong biên chế thì chỉ có 2 người là chuyên viên, còn lại 44 người đều có chức vụ từ phó phòng trở lên.
Câu chuyện thật như đùa này đang diễn ra tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương, khiến dư luận xôn xao trong thời gian vừa qua.
Theo ý kiến đại biểu Nguyễn Sĩ Cương, đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Thuận, dù rằng có đúng về quy trình, thủ tục, có đáp ứng được điều kiện về tiêu chuẩn.
Thì việc bổ nhiệm quá nhiều cán bộ như ở Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hải Dương cần phải xem xét.
Tôi nghĩ rằng là các cái quy định về bổ nhiệm cán bộ bây giờ có lẽ cũng đã đến cái lúc mà cần phải quy định một cách chặt chẽ hơn.
Quy trình thủ tục cũng như là thậm chí là kể cả những quy định đối với những trường hợp là người thân, người nhà nó cần phải có những quy định cụ thể hơn nữa.
Cái thứ hai nữa rằng là đối với cái việc khắc phục đối với những trường hợp như thế thì cái cơ quan mà gọi là quản lý nhà nước cấp trên, ví dụ như là nó diễn ra ở một sở hay là một huyện.
Thì tôi nghĩ một tỉnh hoàn toàn có thể làm được cái việc đó.
Và đối với những cái trường hợp mà bổ nhiệm quá nhiều cán bộ mà nó vượt quá cái số lượng, vượt quá cái yêu cầu công tác thì hoàn toàn có thể gọi là hủy.
Những cái quyết định đó đi.
Nhiều đại biểu Quốc hội khác băn khoăn đằng sau việc đề bạt, bổ nhiệm, tuyển dụng tràn lan này là cái gì?
Liệu có phải do yêu cầu công việc hay chính là việc mua bán chạy chức, chạy biên chế?
Tôi cho trách nhiệm đây không chỉ là trách nhiệm của cái sở ấy đâu.
Thế cái công tác nội chính của tỉnh ra sao?
Rồi sở nội vụ hay bộ nội vụ làm gì vào đấy.
Mà ngân sách thì cứ chi ra.
Mà cái cơ cấu nó lại bất hợp lý đến mức độ thế.
Chứ tôi cho đây.
Là một cái cảnh tỉnh.
Và tôi nghĩ rằng không phải chỉ ở Hải Dương đâu.
Có thể những mức độ khác nhau, nhiều nơi có tình trạng ấy.
Vì chúng ta vẫn nhắc đến cái câu chuyện có hay không có chuyện mua quan bán chức.
Có hay không có chuyện hoàng hôn nhiệm kỳ.
Tôi nghĩ rằng là cái hiện tượng này không phải là hy hữu.
Mà nó cũng không phải là bây giờ mới có.
Chính vì vậy mà trong diễn đàn Quốc hội đã có đại biểu nói rằng là.
Cái hoàng hôn nhiệm kỳ là như thế.
Tức là khi mà chuẩn bị kết thúc nhiệm kỳ rồi thì bổ nhiệm một cách gọi là ồ ạt.
Rất nhiều cán bộ cấp phó rồi các cấp nói chung.
Nó gây ra một cái sự phản cảm mà dư luận người ta xì xào.
Tất nhiên là cái chính là cái cơ quan tổ chức đó và cái tổ chức Đảng ở đó.
Người ta có dám nói ra sự thật hay không?
Trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và nhiệm vụ năm 2017.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chính phủ sẽ đổi mới công tác quản lý và thực hiện tốt chính sách cán bộ.
Kiên quyết thực hiện tinh giản biên chế 1,5.
Tương ứng với 3.868 người trong tổng biên chế.
Do đó, các đại biểu đề nghị việc tuyển dụng, bổ nhiệm cán bộ, công chức tràn lan.
Như Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hải Dương.
Cần phải làm rõ mức độ vi phạm để xử lý.